hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cụ thể, Thanh tra Bộ Y tế thành lập 4 đoàn thanh tra làm việc với Sở Y tế, Thanh tra Sở Y tế, các công ty sản xuất kinh doanh thuốc, trang thiết bị y tế.
Nhằm nắm tình hình công tác phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra trên địa bàn nói chung.
Và các nội dung liên quan đến công tác thanh tra, kiểm tra, xử lý các vi phạm trong sản xuất kinh doanh các loại thuốc, hóa chất, khẩu trang.
Phục vụ công tác phòng chống dịch thuộc phạm vi trách nhiệm của ngành y tế và thanh tra Bộ Y tế.
Ngay trong ngày hôm qua, bốn đoàn thanh tra đi kiểm tra và làm việc tại các tỉnh, thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, Vĩnh Phúc và Thanh Hóa.
Trước đó vào ngày 31 tháng 1, Thanh tra Bộ đã có công văn gửi thanh tra các sở y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc tăng cường công tác thanh tra kiểm tra, tránh việc đầu cơ nâng giá thuốc, trang thiết bị y tế phòng chống bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona.
Thưa quý vị, Quảng Trị có 3 cửa khẩu, đó là cửa khẩu cảng Cửa Việt.
Hai cửa khẩu quốc tế Lao Bảo và La Lai.
Nguy cơ dịch viêm phổi cấp do corona gây ra có thể lây lan vào tỉnh Quảng Trị là rất cao.
Đứng trước thực trạng trên thì các ngành chức năng ở tỉnh Quảng Trị đã và đang triển khai nhiều giải pháp để ngăn chặn.
Khu vực cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, hàng ngày lưu lượng người và phương tiện xuất nhập cảnh khá đông.
Những ngày này, các lực lượng chức năng đang triển khai tích cực nhất để phòng chống dịch nCoV.
Chúng tôi đã thực hiện cái quy trình chuyển cái khâu kiểm dịch y tế lên đầu tiên.
Sau khi đảm bảo, lúc đó hành khách mới tiến hành các thủ tục tiếp theo.
Ngoài ra, chúng tôi đã phối hợp chặt chẽ với lực lượng của bạn.
Trao đổi thông tin về tình hình dịch bệnh và đề nghị bạn tiến hành đồng bộ các biện pháp phòng dịch.
Cục Hải quan cửa khẩu Lao Bảo đã chủ động và đồng thời phối hợp với các cơ quan thuộc cửa khẩu.
Tiến hành một số biện pháp để ngăn ngừa bệnh.
Đơn vị cũng đã chủ động mua khẩu trang và đồng thời là phát cho các lái xe.
Từ sau khi có công điện của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Trị đã được trang bị hai máy đo thân nhiệt từ xa.
Đặt tại hai cửa khẩu quốc tế Lao Bảo và La Lai.
Hàng chục máy đo thân nhiệt cầm tay và đã tiến hành đo thân nhiệt cho trên 4.000 lượt khách nhập cảnh.
Chúng tôi đẩy mạnh công tác truyền thông giáo dục sức khỏe cho tất cả các hành khách nhập cảnh vào cửa khẩu.
Chúng tôi sẽ chuẩn bị đầy đủ các cơ sở vật chất, thuốc men, xây dựng các đội đáp ứng nhanh khi có dịch xảy ra.
Trong dịp Tết Nguyên đán, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã có hai lưu học sinh ở Vũ Hán, Trung Quốc.
Và 30 du khách Trung Quốc về ăn Tết ở Quảng Trị.
Tỉnh đã tiến hành các biện pháp cần thiết để kiểm tra các du khách trên và triển khai một số giải pháp khác.
Chúng tôi đã xây dựng và ban hành một cái kịch bản để mà ứng phó cụ thể đối với các cái trường hợp có.
Chúng tôi đã thành lập một cái trung tâm cách ly nằm tại bệnh viện Lao của tỉnh Quảng Trị.
Dịch ncov đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo các địa phương khẩn trương triển khai kế hoạch phòng chống dịch.
Đồng thời cập nhật diễn biến dịch bệnh để có giải pháp kịp thời.
Bên cạnh đó, các ngành chức năng cũng như người dân cần tăng cường giám sát tại cộng đồng để tránh dịch lây lan trên diện rộng.
Sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm qua một số nội dung nổi bật được đăng tải trên các số báo ra ngày hôm nay cùng với sự đồng hành của biên tập viên Thu Hương.
Xin mời chị Thu Hương.
Vâng, xin cảm ơn anh Thế Cương.
Thưa quý vị, trên tờ Lao động số ra ngày hôm nay có bài.
Đảng Cộng sản Việt Nam với công cuộc đổi mới và hội nhập quốc tế.
Trong công cuộc đổi mới, Đảng đã lãnh đạo đất nước vượt qua nhiều khó khăn thách thức và đạt được những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chiến lược xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Như Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã từng nhiều lần nhắc đến.
Đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ và vị thế như ngày hôm nay.
Đảng luôn coi nhiệm vụ phát triển kinh tế là trung tâm và đã thành công trong lãnh đạo kinh tế.
Đã đưa đất nước ta khỏi khủng hoảng kinh tế xã hội.
Nền kinh tế phát triển vững chắc, vượt qua tác động tiêu cực của cuộc khủng hoảng tài chính tiền tệ của khu vực.
Hạn chế thấp nhất ảnh hưởng xấu của khủng hoảng, suy thoái kinh tế toàn cầu.
Tăng trưởng kinh tế GDP ổn định ở mức cao, thành quả đổi mới chính sách kinh tế và chính sách xã hội.
Tăng trưởng kinh tế gắn liền với thực hiện tiến bộ công bằng xã hội đã nâng cao mức sống.
Và chất lượng cuộc sống của các tầng lớp nhân dân.
Thu nhập tính theo đầu người từ 150 đô la Mỹ năm 1986 đến năm 2019 là gần 3.000 đô la Mỹ.
thành tựu về đối ngoại và hội nhân
Và hội nhập quốc tế có được là nhờ thực hiện thành công đường lối đối ngoại do Đảng đề ra.
Đó là đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, hòa bình, hợp tác và phát triển, đa phương hóa, đa dạng hóa các quan hệ.
Việt Nam là bạn, là đối tác tin cậy, thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Trong công cuộc đổi mới, Đảng đã lãnh đạo đất nước vượt qua nhiều khó khăn, thách thức.
Và đạt được những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chiến lược xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Báo Kinh tế và Đô thị có bài.
Trao đổi của tác giả Quỳnh Hoa với giáo sư Vũ Minh Giang, Phó Chủ tịch Hội Khoa học Lịch sử Việt Nam với tiêu đề.
Khẳng định bản lĩnh của Đảng cầm quyền.
Xuân năm nay chúng ta kỷ niệm 90 năm ra đời Đảng Cộng sản Việt Nam.
Để có một cơ đồ to lớn, vai trò và vị thế cao như ngày nay.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, nhân dân ta đã vượt qua muôn vàn khó khăn thử thách.
Và trong bất kỳ hoàn cảnh nào, Đảng luôn thể hiện bản lĩnh của mình trong lãnh đạo.
Soi sáng con đường cách mạng đã kiên định lựa chọn.
Giáo sư tiến sĩ Vũ Minh Giang nhấn mạnh, nhìn lại một chặng đường lịch sử.
Nhất là các cột mốc quan trọng để rút ra những bài học thực tiễn luôn luôn cần thiết.
Cùng với những kết quả đạt được, Đảng Cộng sản Việt Nam cũng không ngừng xây dựng và chỉnh đốn.
Để hướng tới xây dựng một đội ngũ cán bộ vừa hồng vừa chuyên.
Đáp ứng được yêu cầu phát triển trong thời kỳ mới, đáp ứng được kỳ vọng và niềm tin của nhân dân.
Vai trò lãnh đạo của Đảng được bạn bè quốc tế đánh giá cao là tiêu đề bài ghi nhận.
Trên trang nhất báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Trong 90 năm qua, dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng.
Việt Nam đã đạt được nhiều thành tựu to lớn và quan trọng.
Diện mạo đất nước có nhiều đổi thay cơ bản.
Và toàn diện, đời sống của người dân không ngừng được cải thiện.
Vai trò lãnh đạo của Đảng ta không những được người dân trong nước.
Mà còn được bạn bè quốc tế đánh giá cao.
Nhiều nhà nghiên cứu về đường lối, tư tưởng và thành viên các đảng Cộng sản quốc tế.
Đã khẳng định vai trò lãnh đạo không thể thiếu của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trong những thành tựu đã đạt được của đất nước.
Uy tín và vị thế cao của Việt Nam trên trường quốc tế đã phản ánh sức mạnh chính trị.
Và ý thức hệ của Đảng cũng như khả năng tài tình của Đảng.
Khi tìm ra phương hướng trong tình hình quốc tế phức tạp như hiện nay.
Và cùng với sự tham gia của nhân dân để đưa ra chương trình nghị sự.
Nhằm xây dựng một đất nước Việt Nam hiện đại, một ưu điểm nổi bật của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đó là khả năng ứng dụng một cách sáng tạo các nguyên lý của chủ nghĩa Mark Lenin.
Và tư tưởng Hồ Chí Minh vào điều kiện của Việt Nam.
Để đạt được các mục tiêu ở quy mô quốc gia và quốc tế.
Điều này cũng phản ánh niềm tin của người dân Việt Nam vào sự lãnh đạo của Đảng.
Trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay có bài.
Đảng dẫn dắt dân tộc hùng mạnh và trường tồn, ghi nhận sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ta.
Trong gần một thế kỷ hào hùng.
Tròn 90 năm qua, nối tiếp và phát huy dòng chảy không ngừng của lịch sử Việt Nam anh hùng.
Mấy nghìn năm, dưới ngọn cờ của Đảng, dù là một bước đi nhỏ của thời gian.
Nhưng là bước tiến dài của cả dân tộc Việt Nam từ thân phận nô lệ thành quốc gia độc lập tự do.
Đó là thắng lợi không gì phá vỡ của Đảng ta.
Đảng Cộng sản Việt Nam trong tư cách và vị thế vừa là đứa con nòi, vừa là người lãnh đạo.
Vừa là người đầy tớ thật trung thành của giai cấp lao động, sinh ra, chiến đấu và hy sinh tất cả.
Vì dân tộc, vì đất nước, vì nhân dân, trên con đường độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Mươi năm qua, lịch sử Việt Nam đã đi đúng hướng.
Tuy không nhanh như chúng ta mong đợi, chúng ta tiếp tục phải vượt lên.
Đó là phương lược hành động, là động lực thực thi thành công khát vọng của chúng ta. Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một số thông tin văn.
Hóa giải trí thú vị với trường quay Sáng Phương Nam của chúng tôi. Thông tin gia tăng về số người dương tính với chủng mới virus corona đã ảnh hưởng lớn đến tâm lý của người dân khi lựa chọn.
Thức giải trí nơi đông người. Tuy nhiên, vẫn còn lượng không nhỏ khán giả yêu mến đến với các sân khấu kịch trong những ngày này.
Do đó, người làm quản lý sân khấu đã phải nhanh chóng hỗ trợ phương tiện vệ sinh cá nhân.
Cho người xem kịch và cả những ekip.
Sân khấu kịch Thế giới trẻ, những suất cuối cùng của kỳ nghỉ Tết.
Những hàng ghế được lấp đầy, song tiếng cười.
Có phần hạn chế.
Từ tâm lý e ngại cười lớn.
Sẽ bị lây nhiễm virus.
Nghệ sĩ biểu diễn cũng có nhiều cảm xúc đặc biệt.
Về cảnh tượng nhà hát thời Corona.
Bây giờ là quen rồi đó.
Còn một hai suất đầu, nhất là suất đầu tiên.
Mà khi bắt đầu cái bệnh dịch đó.
Là vừa mở màn ra dòm xuống tại mắt chữ cận.
Mà dòm xuống, ủa sao ai chiếu cái đèn xanh gì mà quá trời vậy?
Thì dùm kỹ là.
Khẩu trang y tế màu xanh đó.
Thì thực ra khán giả đi xem mà đeo khẩu trang nhiều như vậy á.
Thì mới đầu mình hơi bất ngờ thôi.
Nhưng từ từ mình cảm thấy là.
Thứ nhất là mình thương khán giả.
Tại vì lẽ ra.
Mọi người sợ bệnh dịch thì ở nhà.
Không có đi coi.
Nhưng mọi người đã mua vé rồi mà vẫn cố đeo khẩu trang tới xem.
Thì phải là thương khán giả.
Nói sợ bị chửi nhưng thật ra là có mắc cười đó.
Tại vì tưởng tượng đi, tự nhiên nhìn xuống thấy.
Bịt hết trơn, chừa hai con mắt à.
Rồi khi khán giả cười rồi cười làm sao?
Không có nghe được tiếng cười mà nghe nó tù tù tù tù á.
Rồi thứ hai nữa là.
Cái cảnh tượng đó làm cho mình cảm thấy thương nữa.
Tại vì khán giả họ quá yêu quý mình đi.
Họ quá yêu quý nghệ sĩ.
và họ quá yêu sân khấu
Yêu sân khấu nên là họ đã bất chấp tất cả để mà họ vẫn đến họ xem.
Khán giả bịch giống như là.
Hôm bữa là bịt hơn nửa rạp.
Còn hôm nay là hoàn toàn cả rạp hay sao đó.
Thì là không ngờ nó nhanh.
Và tất cả mọi người.
Đều hưởng ứng và đều biết bảo vệ.
Chính bản thân mình đến như vậy.
Theo các ông bà bầu sân khấu kịch nói tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thông tin dịch cúm có tác động một phần đến lượng khán giả mua vé.
Tuy nhiên, thói quen đặt vé trước của người dân thành phố Hồ Chí Minh xem kịch Tết.
Khiến mỗi sân khấu đều giữ lượng khán giả thân thiết tại mỗi suất diễn.
Do vậy, tại các điểm diễn thời gian qua.
Đã chủ động cung cấp khẩu trang và nước rửa tay.
Cho khán giả trước khi xem kịch.
Ai cũng lo, cũng có quan tâm.
Nhưng mà mình biết cách mình bảo vệ.
Thì nó sẽ an toàn hơn.
Chứ mình không thể mà mình buông thả.
Thì tới đây thì mình nhìn thấy nè.
Nó vẫn là lo cho khán giả nè.
Nước rửa tay, khẩu trang.
Vậy là mình thấy rất là ok rồi.
Vì mình thích coi coi kịch đó.
Cho nên là dù có đeo khẩu trang nhưng mà vẫn.
Hy sinh một tí để mà đi.
Nó cũng không ảnh hưởng lắm.
Quan trọng là vẫn.
Giữ được cái cảm xúc của cái buổi kịch.
Nhưng mà vẫn thấy thoải mái.
Mình không an tâm, không có sợ dịch bệnh.
Nếu như mà khán giả đi xem.
Thì nhiều khi khán giả cũng có thể lo lắng.
Cho nên là tới.
Tại vì những ngày hôm trước.
Thì không tìm thấy chỗ để mua.
Cho nên tới mùng 3 thì chúng tôi mới mua được.
Mùng 3 mua được và.
Bắt đầu từ mùng 3 thì chúng tôi.
Có những cái khẩu trang.
Để chuẩn bị cho khán giả.
Thì khi khán giả vào thì nếu như mà những ai mà.
Người ta có khẩu trang rồi.
Người ta chuẩn bị sẵn nhưng mà.
Như là rất nhiều khán giả người ta không có chuẩn bị sẵn.
Thì khi tới thì thấy.
Khẩu trang với lại nước rửa tay.
Thì khán giả cũng rất là.
Vui và cảm thấy là mình có.
Sự chuẩn bị để cho khán giả yên tâm khi đến.
Những nơi đông người. Tuy là nó có tốn kém.
Một chút nhưng mà chúng tôi chấp nhận.
Và có một cái tin cũng rất là.
Dễ thương là mỗi người.
Nói là thôi coi như gửi một ít để mà.
Có thể chia sẻ cùng với.
Thì thực sự là.
Những ngày bây giờ thì.
Hiện tại chúng tôi mua từng thùng từng thùng.
Để có thể là không biết là cái corona này.
Nó tới lúc nào.
Như thế nào, cho nên chúng tôi phải mua những cái thùng lớn.
Nhưng mà tìm mua cũng rất là khó.
Tuy vậy, trước công văn của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Về hạn chế hoạt động lễ hội.
Vì rủi ro lây lan dịch bệnh.
Cơ quan quản lý văn hóa tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng nhanh chóng khuyến cáo sân khấu nên cân nhắc.
Khi sáng đèn. Do đó hai điểm diễn.
Do nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân quản lý.
Cũng như nhà hát kịch sân khấu nhỏ 5B.
Đành cáo lỗi trả vé cho các suất diễn.
Trong ngày 2 tháng 2 vừa qua.
Nhất là tôi là người tổ chức, tôi cũng.
Suất nào tôi cũng hỏi tất cả anh em nhân viên.
Kỹ thuật và diễn viên thì.
Các bạn hôm nay có biểu hiện gì không?
Có ho sốt gì không. Qua đây thì thấy rằng là.
Cái tinh thần của.
Sân khấu kịch Thành phố Hồ Chí Minh rất là cao.
Người xem rất là ủng hộ.
Chúng tôi và nói.
Chúng tôi không muốn phụ lòng người xem.
Nhưng mà thực tình là cũng nghe.
Sợ đấy, nên là thôi thì.
Hai ba suất còn lại của.
Các mùng của những ngày mà chúng ta nói.
Còn mùng thì còn Tết.
Thì chúng ta cũng nên ngưng.
Với ra quyết định của.
Từ bộ thì bộ chuyển đến các thành phố.
Thì thành phố thì chuyển đến các cơ sở.
Thì chúng tôi cũng phải tuân thủ ngay.
Điều đó thực sự không phải là tuân thủ.
Nữa, nhưng mà chúng ta phải ý thức cao.
Cái điều mong đó là Tết năm nay.
Chúc cái gì không có bằng là chúc tai qua nạn khỏi.
Mong là cái dịch bệnh có thể mau qua.
Đi đẩy lùi hay có vaccine hay là có thuốc.
Để cho mọi người ai cũng an toàn.
Ai cũng ý thức được và khẩu trang đừng lên giá nữa.
Hiện tất cả sân khấu công lập.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã đóng cửa.
Hủy các xuất diễn trên tinh thần công văn.
Của Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Còn những suất diễn tại các sân khấu xã hội hóa.
Trong tuần sau vẫn đang theo dõi diễn tiến.
Ứng phó với dịch bệnh để quyết định có sáng đèn hay không.

phùng hưng hà nội mở cửa lại trở lại
Và các bạn. Những nội dung chính trong phần.

ứng dụng gọi xe bi thuộc công ty công nghệ
bi group vừa phát đi thông báo đến các tài xế
Cấm. Tiếp tục với một số tin.
phòng tránh dịch viêm đường hô hấp cấp
Thuộc công ty công nghệ B Group vừa phát đi.
Thông báo đến các tài xế và khách hàng về việc chủ động phòng tránh dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Đối với tài xế.
Việc đeo khẩu trang là yêu cầu bắt buộc từ Bỉ.
Nhằm phối hợp tốt nhất với các cơ quan chức năng.
Để nâng cao nhận thức và hành vi phòng chống dịch bệnh.
Nếu các tài xế không tuân thủ.
Hãng sẽ áp dụng các mức chế tài phù hợp.
Cao nhất là khóa tài khoản hoạt động.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Vừa có văn bản hỏa tốc.
Yêu cầu các đơn vị quản lý bến xe.
Doanh nghiệp vận tải hành khách trên địa bàn.
Tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona gây ra.
Các đơn vị quản lý bến xe, điểm trung chuyển hành khách, nhà thờ xe buýt.
Triển khai thực hiện công tác đảm bảo vệ sinh môi trường.
Phối hợp với các đơn vị y tế triển khai các biện pháp phòng chống dịch, phun thuốc khử trùng.
Diệt khuẩn tại các khu vực có nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Các bến xe tăng cường công tác tuyên truyền đến các nhà xe, lái, phụ xe, nhân viên phục vụ.
Và hành khách về việc phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt, cần tăng cường công tác đảm bảo sức khỏe, tăng sức đề kháng theo hướng dẫn của ngành y tế.
Những hình ảnh luôn làm xấu đi bức tranh giao thông thủ đô, bừa bãi, vô nguyên tắc.
Tất cả xuất phát từ việc thiếu ý thức chấp hành luật giao thông của người dân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV trên các tuyến phố của Hà Nội dịp đầu năm.
Vô tư đỗ, đậu xe, bất chấp lòng đường hay vỉa hè.
Không cần quan tâm biển báo cấm dừng đỗ, đặc biệt là không cần biết có hay không.
Sự cản trở giao thông như thế này.
Trước cửa hàng quán bám theo các tuyến phố thì san sát, tràn lan dưới lòng đường.
Được hỏi thì nhân viên của quán rất vô tư trả lời.
Ô tô mình để đây không biết việc gì không? Ngày nào suốt cũng để đây mà, ô tô khách vào ăn cứ để đây. Bọn anh chẳng biết đâu, anh bảo vệ đây, nhà hàng cũng bảo để cho để đây thì anh sẽ cho khách cho để đây thôi. Nghĩa là nhà hàng cứ bảo khách để đây. Ừ, bảo khách để đây. Trên dọc đường Trần Quốc Hoàn, quận Cầu Giấy, không ít cảnh này. Xe dừng đỗ ngay cạnh biển cấm.
Xe dừng đỗ trên vạch kẻ dành cho người đi bộ, thậm chí dừng ngay tại nhà chờ xe buýt.
Trước cửa các cơ quan công sở cũng vậy, không tránh được những trường hợp cố tình.
Về cái lỗi vi phạm mà dừng đỗ sai quy định ở trên địa bàn Hà Nội là diễn ra rất phức tạp.
Nó là một cái nguyên nhân chính gây ùn tắc giao thông.
Và cái địa bàn Hà Nội là cái lượng phương tiện rất là đông.
Và cái điểm đỗ dừng xe rất hạn chế.
Mà nhu cầu của người dân đi lại giờ đã tăng cao.
Đời sống nâng cao cho nên là nhu cầu đi lại bằng sử dụng phương tiện ô tô cá nhân là tăng đột biến.
Dẫn đến tình trạng ùn ứ.
Không chỉ trong những cái giờ cao điểm mà trong những cái giờ thấp điểm cũng là một cái nguyên nhân gây ùn tắc.
Dọc tuyến Phạm Hùng và Phạm Văn Đồng, rất nhiều phản ánh về tình trạng xe khách dừng đỗ đón trả khách.
Hiện tượng diễn ra phổ biến và ngang nhiên.
Nhiều đầu mối còn tập trung khách tại đây để lên xe.
Bức tranh giao thông của Hà Nội đầu năm luộm thuộm.
Từ trên phố tới các tuyến vành đai, lộn xộn từ bến xe, ga tàu đến các tuyến phố được coi là văn minh.
Ở đây không chỉ là trách nhiệm của các ngành chức năng mà phần nhiều là ý thức bản thân của mỗi người.
Đừng vì sự tiện lợi của mình mà bỏ qua lợi ích chung của xã hội.
Đừng đổ thêm rác lên bức tranh giao thông Hà Nội khi nó vốn dĩ đang bừa bộn và còn dang dở như thế này.
Thưa quý vị, sau hơn 4 tháng kể từ khi bị rào chắn và có lực lượng chức năng chốt trực.
Phố cà phê đường tàu ở khu vực đường Trần Phú, phường Hưng, Hà Nội giờ đây lại hoạt động trở lại.
Tiếp tục đe dọa an toàn giao thông hành lang đường sắt và tính mạng du khách cũng như người dân ở đây.
Đoạn đường tàu khoảng vài trăm mét, nhộn nhịp cảnh tượng khách du lịch đi lại.
Chụp ảnh trên đường ray và không khó để bắt gặp những hình ảnh này.
Du khách và người dân vô tư ngồi uống cà phê bên đường sắt. Dạ, em thấy là ở phố đường tàu này mở lại các quán cà phê thì cũng rất hay, bởi vì là cái văn hóa vỉa hè người Việt Nam là có từ lâu rồi, mọi người cũng không.
uống cà phê bên đường sắt
Uống cà phê rồi trải nghiệm cảm giác mạnh ở đây có thể là thú vị.
Nhưng nhiều người đang vô tình hay cố ý vi phạm hành lang an toàn đường sắt.
Nói chung đấy là mọi người không biết sợ.
Nhưng mà chủ yếu là họ ngồi những người mà thanh niên.
Nghĩ ngồi chơi với cả quan hệ rồi khách nước ngoài nó ít thôi.
Người ta kiếm tiền thế thôi.
Một thực tế tại nơi đây, mặc dù có biển báo quy định hết sức cụ thể.
Khu vực nguy hiểm, không tụ tập đông người, không quay phim chụp ảnh.
Không đi đứng ngồi trên đường sắt, không kê bàn ghế, bày bán hàng trong lòng và hai bên đường sắt.
Tuy nhiên, có vẻ những tấm biển này chỉ là để trưng bày cho có.
Chúng tôi lực lượng là tự quản đến cả công an, các đồng chí cũng đi vào nhắc nhở rất nhiều lần.
Kể cả ngồi ngoài chúng tôi vẫn phải nhắc để tránh cho những cái gì đấy xảy ra.
Nhưng mà nhiều người dân và du khách có ý thức rất là kém.
Và khi có phóng viên vào ghi nhận, hầu hết các cửa hàng này vội vàng đóng cửa.
Tuy nhiên, vẫn hoạt động bên trong hay trên tầng 2 của quán như thế này.
Đâu là nguyên nhân của tình trạng mở cửa trở lại của các quán cà phê?
Vào việc du khách vào uống nước.
Chụp ảnh tham quan tại khu vực cấm này.
Và đây là câu trả lời khi hai bên đầu của đoạn đường.
Một bên có lực lượng chức năng ứng trực và dựng barrier nhắc nhở người dân.
Nhưng ở phía bên kia thì hầu như bị bỏ ngỏ.
Có thể thấy, câu chuyện dẹp cà phê đường tàu khá giống chuyện giải tỏa vỉa hè.
Không phải chính quyền đô thị không làm được.
Mà vấn đề nằm ở quyết tâm đến đâu.
Có thực hiện triệt để hay qua vài giai đoạn ra quân cao điểm.
Rồi đâu lại vào đấy.
đến đây chúng tôi đã xin chào các quý vị và các bạn
Chúng tôi cũng xin kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.